hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và doanh nghiệp là trung tâm của chuyển đổi số. Khẩn trương xác minh làm rõ vụ bé gái 3 tuổi cấp cứu có nhiều dị vật trong hộp sọ.
Chiều nay tại Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số đã chủ trì hội nghị.
Triển khai đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022.
giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi năm tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi
Cùng dự hội nghị có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số, lãnh đạo các bộ, ngành, địa phương.
Về phía Bộ Công an dự hội nghị có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các đơn vị trong Công an Nhân dân. Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến, kết nối điểm cầu trên cả nước.
Đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt vào ngày 6 tháng 1 năm 2022.
Đề án đã xác định 7 quan điểm chỉ đạo lớn, mục tiêu chung và các mục tiêu cụ thể.
Gồm 5 nhóm nhiệm vụ giải pháp thực hiện với lộ trình của từng nhiệm vụ trong năm 2022 và giai đoạn 2023-2025, định hướng đến năm 2030.
Kèm theo đó là danh mục 25 thủ tục hành chính thiết yếu ưu tiên, tích hợp chia sẻ dữ liệu dân cư, phục vụ giải quyết thủ tục hành chính và danh mục 52 nhiệm vụ cụ thể.
Mục tiêu tổng thể của đề án là ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử trong công cuộc chuyển đổi số quốc gia.
Đến năm 2025, định hướng đến năm 2030 để phục vụ 5 nhóm tiện ích bao gồm phục vụ giải quyết thủ tục hành chính và cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội, phục vụ công dân số, hoàn thiện hệ sinh thái phục vụ kết nối, khai thác, bổ sung, làm giàu dữ liệu dân cư và phục vụ chỉ đạo điều hành của lãnh đạo các cấp.
Để tổ chức thực hiện đề án quan trọng này, Thủ tướng Chính phủ đã quyết định thành lập tổ công tác triển khai đề án gồm 16 thành viên, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an làm tổ trưởng.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ đánh giá cao tinh thần trách nhiệm của Bộ Công an phối hợp với Văn phòng Chính phủ khẩn trương xây dựng đề án với nhiều nội dung mang tính chất đột phá.
Thể hiện tinh thần quyết liệt, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm, tất cả vì lợi ích chung của đất nước và đúng theo tinh thần lấy người dân và doanh nghiệp làm trung tâm của chuyển đổi số.
Xác định đúng vai trò, tầm quan trọng của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và căn cước công dân.

Thủ tướng cũng đề nghị các nhiệm vụ trong đề án phải gắn chặt với các nhiệm vụ về cải cách hành chính.
Và chuyển đổi số quốc gia, phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị trong tổ chức thực hiện.
Phải tăng cường công tác tuyên truyền, tạo sự đồng thuận tham gia của tổ chức, doanh nghiệp và người dân.
Là yếu tố quyết định đến hiệu quả thực hiện đề án.
Các bộ, ngành, địa phương khẩn trương đẩy mạnh cung cấp các dịch vụ công trực tuyến.
Đặc biệt là 25 dịch vụ công thiết yếu đã được xác định trong đề án để phục vụ người dân và doanh nghiệp ngay trong năm hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh cần phải ưu tiên bố trí nguồn nhân lực, kinh phí đầu tư.
Ra soát cơ sở hạ tầng, bảo đảm đồng bộ, tránh lãng phí. Đồng thời hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Đối với những vấn đề trong quá trình triển khai gặp vướng mắc.
Thủ tướng đặc biệt nhấn mạnh, Bộ Công an phải phát huy vai trò thường trực, tinh thần quyết liệt.
Làm gương, làm mẫu, phối hợp chặt chẽ cùng các cấp, các ngành trong thực hiện đề án này. Trong đó Bộ Công an phải đảm bảo dữ liệu dân cư chính xác và luôn được bổ sung cập nhật thường xuyên, bảo đảm như đồng chí Ngọc nói đấy, đúng đủ sạch sống, bốn cái từ hết sức quan trọng này. Duy trì liên tục tính kết nối, liên thông, chia sẻ dữ liệu, bảo đảm an ninh an toàn, bảo vệ dữ liệu cá nhân theo đúng quy định của.
Các đồng chí cần thực hiện cái quyết liệt mang lại cái hiệu quả rõ nét, làm gương, làm mẫu, nói là làm và đã làm là quyết liệt đến nơi đến chốn, có hiệu quả.
Và cuối cùng là phục vụ cái lợi ích của người dân, của doanh nghiệp và lợi ích của quốc gia dân tộc.
Để tạo cái dấu ấn lan tỏa tại các bộ ngành địa phương và trong toàn xã hội của chúng ta.
Tôi tin tưởng rằng với tinh thần như vậy, lực lượng công an nhân dân cùng với các cái lực lượng khác.
Cùng với các bộ ngành khác.
Cùng với quân đội nhân dân sẽ phát huy vai trò là thường trực.
Cùng với các cấp các ngành thực hiện thắng lợi cái đề án này.
Nghiêm túc tiếp thu những ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Đại tướng Tô Lâm.
Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác nhấn mạnh.
Ngay sau hội nghị, tổ sẽ khẩn trương xây dựng kế hoạch, lộ trình, quy chế phối hợp.
Đảm bảo các nhiệm vụ trong đề án đúng tiến độ, đảm bảo chất lượng.
Nhiệm vụ được giao. Tại xã Phúc Thắng, huyện Nghĩa Hưng, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã đến thăm và chúc Tết gia đình ông Trần Minh Hồng. Với sự gương mẫu tích cực và uy tín của mình, gia đình ông Trần Minh Hồng là một trong những gia đình tiêu biểu trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, góp phần giữ gìn an ninh trật tự tại cơ sở, thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương, đặc biệt là chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Hôm nay tại Hà Nội, Đoàn Thanh niên Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác đoàn phong trào thanh niên năm 2021 và triển khai chương trình công tác năm 2022.
Trong năm 2021, các cấp bộ đoàn, Bộ Công an đã chủ động thích ứng, điều chỉnh hình thức, phương pháp tiến hành công tác đoàn, phong trào thanh niên và đạt nhiều kết quả xuất sắc.
Đặc biệt, các cấp bộ đoàn đã tích cực trong vận động đoàn viên tăng cường cho công an 391 xã biên giới trọng điểm về an ninh trật tự, tổ chức tốt các hoạt động dân vận, góp phần xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại cơ sở.
Thời gian tới, Đoàn Thanh niên Bộ Công an tiếp tục quán triệt, phổ biến đưa nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng vào thực tiễn học tập, công tác chiến đấu của thanh niên công an, phát huy cao độ vai trò xung kích của thanh niên công an trong các lĩnh vực công tác, tiếp tục đẩy mạnh chương trình phối hợp với các tỉnh, thành đoàn trên địa bàn chiến lược Tây Bắc, Tây Nguyên, Tây Nam Bộ, tham mưu cho Trung ương Đoàn, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam triển khai có hiệu quả các nghị quyết liên tịch, các kế hoạch phối hợp.
Công an trong các lĩnh vực, nội dung liên quan đến an ninh trật tự. Công an huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội đang khẩn trương xác minh làm rõ thông tin liên quan vụ bé gái 3 tuổi cấp cứu trong tình trạng hôn mê, xuất hiện dị vật trong hộp sọ.
Thông tin từ công an huyện Thạch Thất cho biết đang tiến hành điều tra vụ bé gái 3 tuổi hôn mê xuất hiện dị vật trong đầu ở xã Canh Nậu.
Thông tin ban đầu cho biết vào lúc 17 h 23 phút ngày 17 tháng 1, khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất tiếp nhận một bé gái 3 tuổi ở xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, nhập viện trong tình trạng hôn mê, co giật.
Bệnh nhi được đặt ống, chụp phim chẩn đoán. Sau khi chụp X-quang nhận thấy trên hộp sọ của cháu bé có những dị vật lạ giống đinh, tổng cộng là 9 cái.
Do tình trạng bệnh nhi diễn tiến nặng kèm với dấu hiệu bất thường, bệnh nhi đã được chuyển lên tuyến trên là Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn. Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn.
Cho biết là hiện giờ cháu bé đang chuyển biến xấu, tình trạng nguy kịch.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc này trong các bản tin tiếp theo.
Chuyển sang một thông tin khác, một đường dây mua bán ma túy liên tỉnh số lượng lớn vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai triệt phá vào ngày hôm qua tại khu vực xã Điện Quan, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng bị bắt giữ là Giàng A Sáng, trú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Cùng với tang vật là 22 bánh heroin. Đây là đối tượng nằm trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh, xuyên quốc gia mà Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai đã xác lập chuyên án đấu tranh vào đầu tháng 12 năm.
2021. Quá trình trinh sát xác định đường dây trên có sự tham gia của số đối tượng người địa phương thuộc các địa bàn huyện Bảo Thắng, Bảo Yên của tỉnh Lào Cai, câu kết với số đối tượng ngoài tỉnh tuồn ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam qua các tỉnh Điện Biên, Sơn La và Lào Cai.
Sau đó thẩm lậu sang nước thứ ba hoặc tiêu thụ trong địa bàn tỉnh.
Tại cơ quan công an, bước đầu Sáng khai nhận được một người đàn ông không rõ tên tuổi, quốc tịch Trung Quốc, thuê vận chuyển từ huyện Bảo Thắng sang huyện Bảo Yên để giao cho khách với giá tiền công là 20 triệu đồng.
Tuy nhiên khi chưa kịp giao hàng thì bị lực lượng trinh sát phát hiện bắt giữ.
Thời điểm cuối năm khi nhu cầu về tiền vốn, tiền chi tiêu của người dân tăng cao, các đối tượng hoạt động tín dụng đen sẽ triệt để lợi dụng.
Tung các chiêu dụ dỗ người dân sập bẫy.
Tại tỉnh Quảng Bình, thời gian qua, lực lượng công an đã liên tục triệt phá những đường dây tín dụng đen, lãi suất cho vay lên đến hàng trăm phần trăm một năm.
Gần đây nhất, ngày 12 tháng 1, hai đối tượng đã bị lực lượng công an tỉnh Quảng Bình tạm giữ để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng.
Quá trình đấu tranh đã làm rõ đường dây này cho vay lãi nặng.
Có 8 đối tượng liên quan trong và ngoài tỉnh.
Từ năm 2018 đến nay, các đối tượng đã thực hiện hơn 500 lượt.
Cho vay tại thành phố Đồng Hới, Bố Trạch, Quảng Trạch và thị xã Ba Đồn.
Tổng số tiền giao dịch 5 tỷ đồng với mức lãi suất cắt cổ.
Lãi suất của các đối tượng cho vay thì dao động từ 120% trên năm đến 700% trên năm.
Khi mà người vay mà không có khả năng trả lãi và trả gốc.
Thì các đối tượng dùng nhiều thủ đoạn đe dọa, khủng bố tinh thần để nhằm mục đích thu lãi và thu tiền gốc.
Năm 2021 tại Quảng Bình, lực lượng chức năng đã khởi tố.
Một vụ với 21 bị can liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Tình hình tội phạm tín dụng đen cơ bản được kiểm soát.
Tuy nhiên cận Tết, nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng lên.
Trong khi đó, tác động của dịch bệnh, kinh tế khó khăn.
Các đối tượng cho vay tín dụng đen lợi dụng tình hình quay trở lại hoạt động.
Ngoài việc phát tán rải tờ rơi, các đối tượng chuyển hướng sử dụng công nghệ thông tin.
Mạng xã hội để tiếp cận người đi vay.
Chủ yếu là vay tín chấp, một số đối tượng là hoạt động cho vay qua mạng internet, sử dụng các cái hình ảnh clip, rồi các cái hình ảnh nhạy cảm của chị em phụ nữ để là khống chế đòi nợ. Từ việc đòi nợ và việc bị đòi nợ, nguyên nhân từ hoạt động tín dụng đen.
Và giao dịch vay mượn thông thường rất dễ phát sinh các hành vi phạm tội.
Như cưỡng đoạt tài sản, hủy hoại tài sản, cố ý gây thương tích.
từ việc đòi nợ và việc bị đòi nợ nguyên nhân từ hoạt động tiếng dụng đen

từ việc đòi nợ và việc bị đòi nợ nguyên nhân từ hoạt động tiếng dụng đen
rất dễ phát sinh các hành vi phạm tội như cứng đoạt tài sản cố ý gây thương tích
từ việc đòi nợ và việc bị đòi nợ nguyên nhân từ hoạt động tiếng dụng đen
rất dễ phát sinh các hành vi phạm tội như cứng đoạt tài sản cố ý gây thương tích

Toàn phòng chống dịch để trẻ em từ 5 đến 11 tuổi đi học trực tiếp trở lại. Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến ngày càng phức tạp, số ca mắc liên tục tăng, thành phố Đà Nẵng chuyển sang tập trung điều trị cho các đối tượng rủi ro có nguy cơ cao, nên những người mắc bệnh ở thể nhẹ hay là không có triệu chứng nếu đủ điều kiện sẽ được điều trị tại nhà. Để hỗ trợ cho nhóm đối tượng này, Bệnh viện 199 Bộ Công an đã thành lập các nhóm chăm sóc F0 tại nhà miễn phí, giúp bệnh nhân tiếp cận dịch vụ y tế sớm và nhanh nhất.
Những ngày gần đây, số ca mắc Covid-19 tại thành phố Đà Nẵng liên tục tăng cao.
Hơn 50% trong số đó đang điều trị tại nhà.
Hiểu được tâm lý lo lắng, hoang mang của bệnh nhân.
Bệnh viện 199 đã thành lập các nhóm chăm sóc F tại nhà miễn phí.
Qua nhiều kênh như Zalo, Facebook, Smartcare.
Các bác sĩ sẽ nhanh chóng kết nối và hướng dẫn từng bệnh nhân cách theo dõi các chỉ số.
Tình hình sức khỏe tại nhà và các bài tập cơ bản để tăng cường sức đề kháng.
Hiện nay là tình hình Đà Nẵng nói chung là bệnh nhân đang lên tăng lên từng ngày.
Và riêng bản thân của bệnh viện chúng tôi thì cũng vậy, bệnh nhân đến xét nghiệm rất là đông.
Hàng ngày chúng tôi có rất là nhiều bệnh nhân, phát hiện nhiều bệnh nhân F0.
Thì cái vấn đề này thì về vấn đề tâm lý, chúng tôi luôn tạo cho bệnh nhân một tâm lý rất là thoải mái.
Chúng tôi chăm sóc bệnh nhân một cách tự nguyện và miễn phí hoàn toàn.
Chúng tôi tư vấn rất là rõ ràng về vấn đề bệnh tật như thế nào.
Rồi nếu mà tình hình có diễn biến nặng thì chúng tôi sẽ kịp thời báo với lãnh đạo để xử lý như thế nào.
Và nếu như có cái quy trình xét nghiệm theo đúng quy trình, đúng thời gian, chúng tôi sẽ tư vấn cho bệnh nhân.
Ngoài đảm bảo công việc tại bệnh viện, công việc gia đình.
Mỗi ngày các bác sĩ trong nhóm có thể tiếp nhận từ 30 đến 50 cuộc điện thoại.
Đảm bảo túc trực 24/24, kịp thời tư vấn và hỗ trợ điều trị.
Khi người ta đã biết bản thân mình đã bị nhiễm hay không thì người ta rất là lo lắng.
Và người ta có những người là người ta cũng chưa biết.
Những cái về cái y tế là cái kiến thức trong F0 phải như thế nào.
Thì bên cạnh là được bác sĩ tư vấn và có những gợi ý những cái tài liệu.
Hoặc là những cái là tư liệu về f trực tiếp để cho bệnh nhân mà được hướng dẫn trong quá trình điều trị.
Thì qua đó thì bệnh nhân cảm nhận được thấy rằng là mình rất là yên tâm.
Và người ta có một cái vấn đề gì mà ví dụ như khác thường hay là triệu chứng nặng hơn như thế nào.
Là người ta chủ động, người ta gọi mình bất cứ lúc nào.
Có nghĩa là không phải trong giờ hành chính hay ngoài giờ.
Hoặc là về đêm.
Vậy là cho nên là người ta rất là tin tưởng khi có mình bên cạnh và đồng hành cùng người ta.
Hiện tại có 200 y bác sĩ tại bệnh viện 199 đang chăm sóc.
Theo dõi sức khỏe cho khoảng hơn 800 bệnh nhân là các F đang điều trị tại nhà.
Trước tình hình số ca mắc liên tục tăng cao.
Bệnh viện 199 đang hướng đến tất cả nhân viên y tế tại bệnh viện đều tham gia nhóm hỗ trợ này.
Với mục tiêu có thể tiếp cận và tư vấn sức khỏe sớm nhất.
Nhanh nhất, giúp bệnh nhân yên tâm điều trị tại nhà.